Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa bắt giữ một xe ô tô cùng với số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên, tổng giá trị hàng hóa là khoảng 345 triệu đồng.
Vào khoảng 4 giờ chiều qua, kiểm tra xe ô tô biển số 51G55560 đang dừng tại khu vực khóm Trà Sư.
Thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên do Hà Minh Hạnh điều khiển.
Tổ công tác phát hiện trên xe chở số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài nghi vấn nhập lậu.
Bao gồm 4.800 chai dầu các loại, 2.400 miếng rán, 120 hộp kem sâm và 24 chai lăn.
Tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên.
Và khai nhận vận chuyển thuê cho người khác.
Cũng tại khu vực nói trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện nhiều thùng giấy vô chủ.
Bên trong có chứa trên 4.000 sản phẩm dầu, nước hoa, xà phòng, bàn chải đánh răng.
Nhãn mác nước ngoài, nghi vấn hàng nhập lậu.
Toàn bộ số hàng nói trên cùng với phương tiện đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên.
Để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.